Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác tổ chức chăm lo Tết Canh Tý năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới tham dự hội nghị.
Trong dịp Tết Canh Tý năm 2020, thành phố đã thực hiện hiệu quả chính sách an sinh xã hội.
Chăm lo chú đáo đời sống vật chất, tinh thần cho các gia đình chính sách có công.
Có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, công nhân, sinh viên, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Cho hơn 1 triệu người với tổng kinh phí hơn 1 tỷ đồng, tăng 26,7 tỷ đồng so với năm hai nghìn.
Mười chín, thường xuyên thăm hỏi động viên các hộ dân bị ảnh hưởng do thu hồi đất.
Thực hiện các dự án trọng điểm của thành phố, đồng thời giải quyết kịp thời các vụ đình công.
Tranh chấp lao động tập thể, không để ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và an ninh trật tự.
Có rất nhiều doanh nghiệp ngoài thưởng Tết còn tặng quà Tết, lo vé xe về quê đón Tết.
Lì xì đầu năm cho người lao động, các đơn vị doanh nghiệp có hoàn cảnh khó khăn không chăm lo Tết được cho người lao động.
Các đơn vị ban ngành thành phố cũng kịp thời chăm lo Tết cho người lao động được hưởng Tết đoàn viên.